Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và học sinh nghèo vượt khó tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi, biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện Mù Cang Chải đã đạt được trong thời gian qua, nhất là việc xóa đói giảm nghèo.
Đồng thời nhấn mạnh, huyện cần tiếp tục phát huy nội lực tiềm năng sẵn có, nhất là thế mạnh về rừng.
Du lịch, đẩy nhanh việc hoàn thành các mục tiêu mà Đại hội Đảng bộ huyện đã đề ra.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 300 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Yên Bái.
mươi triệu đồng cho quỹ vì người nghèo huyện Mù Cang Chải, trao 50 xuất quà cho các hộ gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi suất 1 triệu đồng và phần quà trị giá 300.000 đồng.
Trao 100 xuất quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập, mỗi suất 1 triệu đồng.